Liên quan đến vụ việc hơn 50 ngôi nhà xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp tại tiểu khu 268.
Ở xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Vào chiều ngày hôm nay 29 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hỏa tốc gửi các sở ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng kiểm tra và kịp thời xử lý nghiêm hành vi vi phạm trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Kế hoạch Đầu tư chủ trì phối hợp các sở ngành liên quan kiểm tra tình hình.
Tiến độ thực hiện dự án của công ty cổ phần du lịch sinh thái Phương Nam.
Đồng thời tiếp tục kiểm tra công tác quản lý, bảo vệ rừng và đất lâm nghiệp.
Tại khu vực nối từ đường cao tốc Liên Khương Pren vào khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Đến khu vực tiếp giáp sân gôn Sacom.
Trước đó, truyền hình nhân dân phản ánh tại tiểu khu 268, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng.
Các ban ngành chức năng phát hiện nhiều cá nhân tự ý xây dựng 15 công trình trái phép trên đất lâm nghiệp.
Có diện tích từ 50 m hai đến 150 m hai.